Hôm nay, Quốc hội khóa 13 đã bầu đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân giữ chức Chủ tịch Quốc hội.
Chiều nay tại Hà Nội đã diễn ra lễ công bố quyết định của Chủ tịch nước về việc thăng cấp bậc hàm cấp tướng Công an Nhân dân năm 2000.
Cơ chế nào để bảo vệ nhà báo khi tác nghiệp? Đây cũng là những băn khoăn mà các nhà báo muốn gửi đến kỳ họp Quốc hội lần này.
Trước khi luật báo chí sửa đổi được biểu quyết thông qua.
Thưa quý vị và các bạn, trong ngày làm việc hôm nay, Quốc hội khóa 13 đã chính thức phê chuẩn bà Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Quốc hội, giữ chức vụ Chủ tịch Quốc hội, Chủ tịch Hội đồng bầu cử quốc gia.
Như vậy, bà Nguyễn Thị Kim Ngân cũng đã trở thành nữ chủ tịch Quốc hội đầu tiên trong lịch sử hơn 70 năm của Quốc hội Việt Nam.
Sáng nay, sau khi thảo luận về việc bầu bà Nguyễn Thị Kim Ngân, Ủy viên Bộ Chính trị.
Phó Chủ tịch Quốc hội giữ chức vụ Chủ tịch Quốc hội. Quốc hội đã tiến hành bỏ phiếu kín.
Theo kết quả được ban kiểm phiếu công bố, với trên 95% số phiếu tán thành với chức danh Chủ tịch Quốc hội.
Và trên 91% số phiếu tán thành với chức danh Chủ tịch Hội đồng bầu cử quốc gia.
Bà Nguyễn Thị Kim Ngân chính thức giữ chức vụ Chủ tịch Quốc hội, Chủ tịch Hội đồng bầu cử quốc gia.
Sau khi công bố kết quả bỏ phiếu, nghị quyết bầu Chủ tịch Quốc hội, Chủ tịch Hội đồng bầu cử quốc gia.
Đã được 100% đại biểu Quốc hội thông qua.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tuyên thệ trước Quốc hội.
Trước cờ đỏ sao vàng thiêng liêng của Tổ quốc.
Trước Quốc hội, trước đồng bào cử tri cả nước.
Tôi xin tuyên thệ.
Tuyệt đối trung thành với Tổ quốc, với nhân dân.
Với Hiến pháp nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Tôi nguyện nỗ lực rèn luyện, phấn đấu hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Được Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó. Cảm ơn Quốc hội đã tín nhiệm và giao trọng.
tuyệt đối trung thành với tổ quốc with hiến pháp nước cộng hòa xã hội chủ nghĩa việt nam
Cũng trong ngày làm việc hôm nay, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đã thay mặt Ủy ban Thường vụ Quốc hội trình Quốc hội miễn nhiệm Chủ tịch nước với ông Trương Tấn Sang.
Sau quá trình thảo luận, với tỷ lệ 92,71% số đại biểu tán thành.
Quốc hội đã thông qua nghị quyết về việc miễn nhiệm Chủ tịch nước Trương Tấn Sang.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cũng đã thay mặt Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Trình Quốc hội tờ trình danh sách đề cử để Quốc hội bầu Chủ tịch nước.
Theo đó, đồng chí Đại tướng Trần Đại Quang, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Được giới thiệu giữ chức vụ Chủ tịch nước.
Truyền thông quốc tế ngày hôm nay đồng loạt đưa tin về sự kiện.
Chủ tịch Quốc hội Việt Nam Nguyễn Thị Kim Ngân tuyên thệ nhậm chức.
Trong đó nhiều chuyên gia quốc tế đã đánh giá cao năng lực của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Hãng tin AFP của Pháp ngày 31 tháng 3 đưa tin, Quốc hội Việt Nam đã lần đầu tiên bầu một phụ nữ.
Làm Chủ tịch Quốc hội, một trong bốn vị trí quan trọng nhất của đất nước.
Theo AFP, bà Nguyễn Thị Kim Ngân, 62 tuổi, đã đắc cử với 95,5% phiếu bầu.
Trong cuộc bỏ phiếu tại Quốc hội vào sáng nay.
AFP cho hay, tại Việt Nam, phần lớn các đại biểu Quốc hội là nam.
Nhưng phụ nữ chiếm 25% số ghế.
Và hiện nắm giữ nhiều vị trí quan trọng trong hàng ngũ lãnh đạo.
Trong khi đó, tờ New York Times của Mỹ đưa tin.
Việc bà Nguyễn Thị Kim Ngân được bổ nhiệm vào vị trí này là xứng đáng bởi khả năng chuyên môn.
Tài lãnh đạo cũng như phong thái thanh lịch và duyên dáng.
Tờ Bưu điện Bangkok, Thái Lan cũng đăng tải sự kiện bà Nguyễn Thị Kim Ngân.
Được bầu làm Chủ tịch Quốc hội Việt Nam với số phiếu cao.
Và trở thành nữ chủ tịch Quốc hội đầu tiên trong lịch sử Việt Nam.
Trang NDTV của Ấn Độ trong khi đó đánh giá cao việc Quốc hội Việt Nam.
Bầu bà Nguyễn Thị Kim Ngân làm chủ tịch, cho rằng đây là một sự lựa chọn.
Mang tính chiến lược, đảm bảo cân bằng cơ cấu thành phần quốc hội theo vùng miền.
Bên cạnh đó, việc bà Kim Ngân trở thành nữ chủ tịch Quốc hội đầu tiên.
Cũng cho thấy sự công bằng giới, đánh giá đúng phẩm chất, năng lực của người phụ nữ.
Tiếp tục với những thông tin khác, vào chiều nay tại Hà Nội.
Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đã tổ chức lễ công bố quyết định.
Của Chủ tịch nước về việc thăng cấp bậc hàm cấp tướng Công an Nhân dân năm 2000.
Đại tướng Trần Đại Quang, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi lễ.
Dự buổi lễ còn có Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Thứ trưởng Bộ Công an.
Cùng các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an.
Tại buổi lễ, Bộ trưởng Trần Đại Quang đã trân trọng trao quyết định của Chủ tịch nước.
Và tặng hoa chúc mừng cho các đồng chí được thăng cấp bậc hàm cấp tướng Công an Nhân dân.
Phát biểu tại buổi lễ, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Bộ trưởng Trần Đại Quang chúc mừng các đồng chí vinh dự được thăng cấp bậc hàm cấp tướng hôm nay.
Đồng thời khẳng định quyết định thăng cấp bậc hàm cấp tướng ngày hôm nay cho các đồng chí lãnh đạo.
Chỉ huy xuất sắc của một số đơn vị thuộc Bộ Công an là sự ghi nhận, biểu dương, đánh giá cao của Đảng.
Nhà nước, nhân dân đối với lực lượng Công an Nhân dân và cá nhân các đồng chí.
Trong sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Bộ trưởng nhấn mạnh, Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an mong muốn các đồng chí lãnh đạo.
Chỉ huy công an các cấp, nhất là các đồng chí được thăng cấp bậc hàm cấp tướng hôm nay không được thỏa mãn.
Với kết quả, thành tích đạt được, trái lại càng phải khiêm tốn, nỗ lực học tập các thế hệ cha anh đi trước.
Ra sức phấn đấu, đề cao tinh thần trách nhiệm, thường xuyên tu dưỡng, rèn luyện phẩm chất đạo đức cách mạng.
Thật sự là người lãnh đạo chỉ huy xuất sắc, là chỗ dựa tin cậy, là tấm gương để cán bộ chiến sĩ học tập.
Noi theo, tích cực đóng góp vào sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự, xứng đáng với sự tin cậy của Đảng.
Nhà nước, nhân dân. Thay mặt các đồng chí được thăng cấp bậc hàm cấp tướng Công an Nhân dân.
Trung tướng Bùi Mậu Quân, Phó Tổng cục trưởng Tổng cục An ninh bày tỏ cảm ơn sâu sắc sự quan tâm.
Chăm lo đặc biệt của Đảng, Nhà nước, lực lượng Công an Nhân dân và nhân dân đối với các sĩ quan được phong cấp tướng hôm nay.
Nguyện tiếp tục nỗ lực phấn đấu, rèn luyện, nâng cao năng lực, trình độ mọi mặt, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Cũng trong chiều ngày hôm nay tại Hà Nội, Bộ Công an phối hợp với Bộ Khoa học và Công nghệ tổ chức lễ ký chương trình.
Phối hợp hoạt động khoa học và công nghệ giữa hai bộ giai đoạn 2015-2020, trao tặng kỷ niệm chương vì sự nghiệp khoa học và công nghệ.
Cho các đồng chí lãnh đạo Bộ Công an, lãnh đạo một số đơn vị thuộc Bộ Công an.
Dự lễ ký có Đại tướng Trần Đại Quang, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trung tướng Bùi Văn Thành, Thứ trưởng Bộ Công an. Về phía Bộ Khoa học và Công nghệ có đồng chí Nguyễn Quân, Bộ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ.
Việc ký kết chương trình phối hợp lần này sẽ tạo cơ sở pháp lý quan trọng để Bộ Công an và Bộ Khoa học Công nghệ tiếp tục phối hợp chặt chẽ hơn.
Trong nghiên cứu ứng dụng công nghệ và chế tạo sản phẩm công nghệ cao thuộc lĩnh vực an ninh quốc phòng, cung cấp luận cứ khoa học.
Phục vụ việc tham mưu đề xuất hoạch định chủ trương, đường lối chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước về bảo đảm an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Thực hiện các chương trình khoa học và công nghệ về phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, phòng chống khủng bố hóa học và sinh học.
Trao đổi thông tin về khoa học và công nghệ, phối hợp hợp tác quốc tế về khoa học và công nghệ.
Phát biểu tại buổi lễ, Bộ trưởng Trần Đại Quang nhấn mạnh.
Những năm qua, công cuộc phát triển khoa học và công nghệ trong Công an Nhân dân đã có bước phát triển nhanh, bền vững, đạt được những thành tựu đáng ghi nhận trên các lĩnh vực.
Khoa học kỹ thuật và công nghệ, khoa học xã hội và nhân văn, khoa học công nghiệp an ninh, khoa học nghiệp vụ.
Đóng góp quan trọng vào sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại.
Trong những thành tựu đạt được nói trên, có sự đóng góp quan trọng của các cấp, các ngành, nhất là sự giúp đỡ to lớn của Bộ Khoa học Công nghệ.
Bộ trưởng Trần Đại Quang khẳng định, thời gian tới, lãnh đạo Bộ Công an sẽ tiếp tục chỉ đạo các đơn vị chức năng triển khai thực hiện nghiêm túc các cam kết trong chương trình.
Tại buổi lễ, Bộ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ Nguyễn Quân đã trao tặng kỷ niệm chương vì sự nghiệp khoa học và công nghệ cho đồng chí Bộ trưởng Trần Đại Quang.
Thứ trưởng Tô Lâm và các đồng chí lãnh đạo một số đơn vị thuộc Bộ Công an có nhiều công lao đóng góp xây dựng và phát triển ngành khoa học công nghệ.
Chúc mừng các đồng chí lãnh đạo Bộ Công an được trao tặng kỷ niệm chương vì sự nghiệp khoa học và công nghệ.
Bộ trưởng Nguyễn Quân khẳng định, Bộ Khoa học Công nghệ, Bộ Công an đã phối hợp chặt chẽ để thực hiện tốt yêu cầu nhiệm vụ công tác được giao.
Mong muốn trong thời gian tới, các đơn vị chức năng của hai bộ sẽ tiếp tục xây dựng các kế hoạch cụ thể để triển khai thực hiện có hiệu quả chương trình phối hợp.
Góp phần tăng cường mối quan hệ đoàn kết gắn bó và đóng góp quan trọng vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và Bộ Công an, các đồng chí được trao tặng kỷ niệm chương vì sự nghiệp khoa học và công nghệ.
Bộ trưởng Trần Đại Quang trân trọng cảm ơn Bộ Khoa học Công nghệ đã quan tâm phối hợp, giúp đỡ tạo mọi điều kiện thuận lợi để Bộ Công an nâng cao tiềm lực khoa học và công nghệ.
Phục vụ phát triển công nghiệp an ninh, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự trong tình hình mới.
Mong muốn tiếp tục nhận được sự quan tâm giúp đỡ nhiều hơn của Bộ Khoa học Công nghệ trong thời gian tới.
Ngày hôm nay, các cơ quan chức năng tỉnh Đồng Nai cho biết đang tiến hành giám định máy của.
Tàu đẩy xà lan đâm sập cầu Gành để xem xét thời điểm tàu gây tai nạn là do người điều khiển thiếu kinh nghiệm hay do tàu đẩy chết máy.
Theo đó, các cơ quan chức năng tiến hành giám định để xác định lúc đâm sập cầu Gành thì tàu đẩy có bị chết máy hay không.
Trong trường hợp chết máy thì cũng phải tiến hành làm rõ vì sao bị chết máy.
Cũng theo đó thì mục đích của việc giám định máy tàu đẩy là rất quan trọng và là một trong những yếu tố để xác định tội danh của các nghi can.
Và trong trường hợp nguyên nhân khiến xà lan đâm sập cầu Gành là do tàu đẩy chết máy, có nghĩa là do nguyên nhân khách quan thì sẽ xem xét hành vi của tài công.
Trước đó, chủ tàu Phan Thế Thượng, 62 tuổi, sống tại thành phố Hồ Chí Minh là chủ tàu mang số hiệu SG 3745 dùng để đẩy xà lan SG 5984 đâm sập cầu Gành.
Và Trần Văn Giang, 35 tuổi, sống tại tỉnh Sóc Trăng, là lái tàu chính, bị bắt tạm giam để điều tra về hành vi vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường thủy.
Hơn 100 cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Nam Định đã ập vào bắt quả tang một ổ nhóm đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa ăn tiền tại thị trấn Lâm, huyện Ý Viên.
Và vụ việc được lực lượng công an triệt phá vào ngày hôm qua, bắt 36 đối tượng, thu 335 triệu đồng, một khẩu súng quân dụng và nhiều dụng cụ để đánh bạc.
Ba đối tượng cầm đầu gồm Bùi Văn Lý, Dương Doãn Thành, Phạm Văn Vượng đều trú tại thị trấn Lâm, huyện Ý Yên, tỉnh Nam Định.
Theo cơ quan điều tra, đây là ổ nhóm đánh bạc với quy mô lớn, có tổ chức chặt chẽ và phân công nhiều vòng canh gác.
Nhiều đối tượng côn đồ được thuê để bảo vệ sới bạc.
Mỗi con bạc nhập cuộc phải nộp từ 300.000 đến 500.000 đồng tiền vào cửa.
Nếu thua có thể vay tín dụng tại sới và được cắt lãi trực tiếp 50.000 đồng một triệu.
Cơ quan công an đã bắt giữ 36 đối tượng, thu giữ gồm 335 triệu đồng, 39 điện thoại di động, 3 ô tô, 15 xe máy cùng nhiều dụng cụ để đánh bạc.
Khám nhà chủ sới Bùi Văn Lý, cơ quan cảnh sát điều tra còn phát hiện thu giữ nhiều hung khí, một khẩu súng ngắn với 8 viên đạn trong băng.
Và một bộ bát đĩa có gắn chip điện tử để sử dụng chơi cờ bạc bịp.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và tạm giam đối với Võ Văn Gớp sinh năm 1978, chú huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp về hành vi cố ý gây thương tích dẫn đến chết người.
Theo kết quả điều tra vào tối ngày.
23 tháng 3 năm 2016, sau khi nhậu xong, Góp cùng với Nguyễn Thanh Phong sinh năm 1974 và hai người bạn khác tiếp tục đi hát karaoke.
Trong khi hát, giữa hai người đã xảy ra mâu thuẫn, Gớp đã dùng micro đánh vào mặt Phong khiến anh này ngã xuống nền gạch bất tỉnh.
Dù được đưa đi cấp cứu nhưng nạn nhân đã tử vong tại bệnh viện.
Thưa quý vị và các bạn, việc liên tiếp các nhà báo bị hành hung, cản trở tác nghiệp trong thời gian gần đây.
Đã một lần nữa gióng lên hồi chuông cảnh báo về sự manh động, coi thường pháp luật của những đối tượng gây án.
Và cũng cho thấy sự nguy hiểm trong quá trình tác nghiệp của các nhà báo.
Làm thế nào để bảo vệ các nhà báo khi tác nghiệp? Cơ chế nào để bảo vệ họ trước những rủi ro?
Đây cũng là những băn khoăn mà các nhà báo muốn gửi đến kỳ họp Quốc hội lần này trước khi luật báo chí sửa đổi được biểu quyết thông qua.
Ngày 18 tháng 3, phóng viên Nguyễn Quang Hải của báo điện tử VTC News đang tác nghiệp.
Tại đoạn trước số 20 phố Láng Hạ, Hà Nội, bị một số đối tượng chửi bới, kéo vào ngõ 22 Láng Hạ đánh vào người, giật điện thoại và xóa hết tư liệu.
Trong khi dư luận chưa hết bất bình về sự việc này, ngày 22 tháng 3, khi đang trên đường đi thực hiện nhiệm vụ.
Nhà báo Đỗ Doãn Hoàng, báo Lao động cũng bị ba đối tượng lạ mặt đánh trọng thương.
Liên tiếp những vụ tấn công nhà báo không chỉ khiến dư luận băn khoăn, lo lắng, mà chính bản thân những người cầm bút.
Cũng.
Cảm thấy bất an.
Riêng số người đe dọa tôi mà tôi đã nộp danh sách số điện thoại hành tung cho phòng cảnh sát hình sự số 7 Thiền Quang, Công an Hà Nội.
Cũng đã là một cái list rất là dài rồi.
Bà làm việc bộn bề với rất nhiều công cụ hỗ trợ tác nghiệp. Đây cũng là cách để nhà báo Đỗ Doãn Hoàng tự bảo vệ mình mỗi lần thực hiện loạt bài điều tra.
Bởi khi tác nghiệp, anh đều thực hiện độc lập.
Mà không có bất kỳ sự hỗ trợ hay bảo vệ nào.
Nếu như tôi kém một tí thôi thì tôi đã bị đánh từ lâu rồi.
Vì tôi đã bị đe dọa quá nhiều.
Chúng tôi không bao giờ xuất hiện số điện thoại thật của mình trong các vụ điều tra vì nó có thể lần ra.
Nhà tôi, số điện thoại để bàn nhà tôi không bao giờ đăng ký tên tôi hết.
Thực tế, tất cả những vụ hành hung nhà báo từ trước đến giờ, các đối tượng đều bị khởi tố theo Điều 104 của Bộ Luật Hình sự về tội cố ý gây thương tích.
Hoặc các điều luật khác mà chưa có vụ nào bị khởi tố theo Điều 257 Bộ Luật Hình sự về tội chống người thi hành công vụ.
Thực ra thì pháp luật quy định cũng khá là rõ các cái chế tài để áp dụng trong những cái trường hợp này đối với các hành vi phạm tội đó.
Ví dụ như là Bộ luật Hình sự có tội cố ý gây thương tích.

Nếu không sớm có các biện pháp hữu hiệu, đặc biệt là các hành lang pháp lý vững mạnh để bảo vệ nhà báo khi tác nghiệp, thì việc hành hung nhà báo sẽ tiếp tục diễn ra.
Mạng sống của phóng viên, nhà báo sẽ vẫn bị đe dọa hoặc bị tước đoạt vì những bài báo phản ánh những vấn đề tiêu cực, tham nhũng.
Và khi nhà báo không còn động lực tranh đấu với cái xấu, cái tiêu cực thì e rằng phần thiệt sẽ là ở xã hội.
mạng sống của phóng viên nhà báo sẽ vẫn bị đe dọa hoặc bị tức đoạt vì những bài báo phản ánh những vấn đề tiêu cực tham nhũng
Trật tự an toàn xã hội. Trại sáng tác văn học giải thưởng Cây bút vàng lần thứ 3, đợt 3 từ ngày 31 tháng 3 đến ngày 15 tháng 4 năm 2016 với sự tham gia của hơn 100 nhà văn trong và ngoài lực lượng công an.
Theo ban tổ chức, trại sáng tác đợt 3 chủ yếu tập trung vào thể loại tiểu thuyết với kỳ vọng có thể gặt hái được những tác phẩm có chất lượng tốt nhất, chạm đến được tâm hồn độc giả.
Đợt này chúng tôi rất vui là ngoài cái lực lượng chủ công là các nhà văn đã có kinh nghiệm.
Đã có tên tuổi tham gia.
Và lực lượng thứ hai là cái lực lượng là các nhà văn đã có trải nghiệm ở độ tuổi trung tuổi, đã hiểu đời sống của người chiến sĩ công an và hiểu lĩnh vực này.
Đặc biệt thì đợt này chúng tôi có một số cái bút trẻ là kể cả doanh nghiệp và kể cả những người đã trước đây đã từng là có lỗi.
Và bây giờ thì sau một thời gian trở thành những con người lương thiện thì cũng tham gia.
Thì như vậy là nó tạo ra một cái phong phú.
Trại sáng tác văn học giải thưởng Cây bút vàng lần thứ 3 đợt 3, ngoài các nhà văn tên tuổi trên văn đàn đương đại.
Còn có các nhà thơ, nhà phê bình văn học và nhiều gương mặt nhà văn trẻ hứa hẹn sẽ đem đến trại viết.
Cũng như cuộc thi cây bút vàng một không khí văn chương mới mẻ hơn, sinh động hơn.
Đi đến trại đợt này, tôi có một dự định viết một cuốn tiểu thuyết về người công an ở cơ sở.
Người công an trực tiếp đang ở với dân, làm việc với dân và nằm vùng chịu gian khổ cùng với nhân dân.
Mà cái đó trong văn học nghệ thuật hình như vẫn còn thiếu vắng.
Lần viết trước thì em đã chưa có nhiều cái sự gần gũi hơn với các chiến sĩ.
Tuy nhiên là những câu chuyện nó vẫn là những câu chuyện thật.
Tuy nhiên với lần viết này, em quyết định tham gia hội trại và cũng như đi thực tế nhiều hơn.
Để cái câu chuyện của em nó được cảm xúc nhiều hơn nữa.
Và thông qua đó mình có thể đưa được những cái tâm tư và tình cảm của những cái chiến sĩ công an nhân dân đến với độc giả gần hơn.
Và người ta có thể hiểu được hơn những cái công việc cũng như những trăn trở của những chiến sĩ.
thông qua trại sáng tác văn học giải thưởng cây bút vàng lần ba giai đoạn hai nghìn mười năm hai nghìn mười bảy

Để các nhà văn có thể sáng tác trong một không gian văn chương thực sự.
Là nơi ươm mầm cho các tác phẩm văn học về đề tài an ninh trật tự nói chung.
Và các tác phẩm đi sâu khai thác, khắc họa hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân nói riêng.